Công ty trách nhiệm hữu hạn Tiến Cường khai thác bến bãi cũng được cấp bến bãi, bốc xếp, bãi bốc xếp hàng hóa. Bãi bốc xếp hàng hóa như vậy là bãi tập kết cát như thế này hay không? Họ tập kết cát thế này thì theo quy định nhà nước thì sai hay không mà mình còn nắm được hay không? Có, đây gọi là bãi bốc xếp hàng hóa là được tập kết mà. Được tập kết cát. Thế mình có thể cho em xem. Tuy nhiên, đến khi truyền hình Công an Nhân dân đề nghị xem giấy phép hoạt động bãi tập kết cát của công ty trách nhiệm hữu hạn Tiến Cường, vị chủ tịch này lại khẳng định. Giờ đến giờ này thì sau khi mà
Khi chưa được cơ quan chức năng thẩm định, cấp phép, nên hiện nay nhiều bến bãi tại đây chưa tuân thủ nghiêm các quy định của pháp luật, trang bị không đầy đủ thiết bị phòng cháy chữa cháy và khai thác bến thủy không đúng mục đích. Thực ra thì.
Anh biết là nó cũng ở cái mức độ thôi, nó cũng trong một phối hợp giám sát thôi, chứ còn chúng không phải cơ quan được cấp phép, cũng không phải cơ quan quyết định cái việc này. Thế nên là bây giờ ngay cả cái chuyện mà thường xuyên kiểm tra giám sát này, như là bọn tôi thường thường phải có cái sự phối hợp với các cơ quan có thẩm quyền cấp tỉnh. Chủ trương xây dựng các bến bãi đường thủy nội địa của tỉnh Phú Thọ là chủ trương đúng đắn để quản lý nhằm bảo đảm an toàn giao thông đường thủy cũng như tránh thất thoát tài nguyên. Tuy nhiên, trong thời gian chưa được cấp phép mà các doanh nghiệp vẫn hoạt động như đã được cấp phép là hành vi vi phạm các quy định của pháp luật. Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục thông tin về vấn đề này. Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với những tin tức trong nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam. Kim Thảo xin chào biên tập viên Mỹ Hạnh. Thưa quý vị, trong khi dư luận đang đặc biệt quan tâm đến chất lượng và độ an toàn của phương tiện đưa rước học sinh, thì sáng nay ngày 4 tháng 12, một chiếc xe chở học sinh tiểu học lại bốc khói nghi ngút khi đang đưa các em đến trường. Khoảng 6 giờ 30 phút sáng cùng ngày, xe khách đưa rước học sinh tiểu học đang chạy trên đường DT743 đoạn qua phường An Phú, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương thì bất ngờ bốc khói mù mịt khi gần đến cổng trường. Nhiều người hô hoán tài xế dừng xe và đưa các em ra ngoài, đồng thời hỗ trợ sự cố. Thời điểm này có khoảng 10 em học sinh trên xe. Vụ việc khiến các em hoảng sợ. Theo người dân, thời điểm này trên xe không có bình cứu hỏa. 22 tuyến đường trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vừa được lắp đặt biển báo giao thông để tổ chức thu phí sử dụng tạm thời lòng lề đường để chỗ đậu xe, và động thái này thì nhằm đảm bảo việc thu phí đúng đủ, công khai minh bạch cho người dân. Theo ghi nhận vào sáng ngày 4 tháng 12, trên một số tuyến đường như Huyền Trân Công Chúa, Thủ Khoa Huân, Phan Chu Trinh, Lê Lai, Trương Định đã được gắn biển báo giao thông để thông báo về việc sẽ xử lý hành vi vi phạm đối với xe ô tô dừng đỗ không đúng quy định. Lực lượng thanh niên xung phong sẽ điều tiết và hướng dẫn tài xế về phương án tải app và trả phí đậu xe. Các đơn vị
Kiểm soát thành công cơn nhịp nhanh.
Đây là ca nhỏ ký nhất từ trước đến nay được can thiệp nhịp tim.
Thực ra những bé nhỏ dưới 1 tháng gần như là bé không có thể có triệu chứng gì đặc hiệu.
Của một cái rối loạn nhịp khác.
Thì cái này thường là do bác sĩ mình thăm khám kỹ càng phát hiện ra thôi.
Còn lại người nhà có thể dựa trên những dấu hiệu như thế.
Bé mình tự nhiên mệt, da xanh, vã mồ hôi.
Tím tái mà dạng tay chân lạnh mà không có chịu ăn nữa.
Đặc biệt là trẻ dưới 5 tháng tuổi em bé chưa có nói được nhiều á.
Thì cái đó là dấu hiệu mình nghi ngờ phải đưa đi khám sớm.
Hiện Bệnh viện Nhi Đồng 1 là đơn vị đầu tiên khu vực phía Nam.
Triển khai can thiệp loạn nhịp tim cho đối tượng trẻ em.
Bằng kỹ thuật mới này, từ tháng 6 năm 2019 đến nay.
Các trẻ mắc rối loạn nhịp tim đã được điều trị thành công.
Khi các phương pháp điều trị thuốc đã thất bại.